Lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công Thương, Ubnd tỉnh Bắc Ninh và tổ hợp Samsung đã diễn ra.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới tham dự buổi lễ.
Việc hợp tác này là nền tảng thúc đẩy sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam nói chung và tỉnh Bắc Ninh nói riêng.
Nhằm nâng cao năng lực, tạo liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp nước ngoài, từ đó tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Trong những tháng đầu năm 2020, tuy chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19, nhưng bằng nỗ lực và nhiều giải pháp sáng tạo.
Tổ hợp Samsung Việt Nam đã phòng chống dịch hiệu quả, đồng thời duy trì sản xuất ổn định, qua đó đóng góp lớn vào việc duy trì tăng trưởng ổn định vĩ mô.
Sau tác động của dịch Covid-19, trên thế giới sẽ xuất hiện xu hướng chuyển dịch dòng vốn đầu tư mạnh mẽ.
Đây là cơ.
Hội lớn cho Việt Nam đón đầu xu thế đầu tư nước ngoài mới. Cùng với Hải Dương, Bắc Ninh là những địa phương đi đầu chủ động phối hợp cùng với Samsung Việt Nam.
Và Bộ Công Thương triển khai các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp để nâng cao năng lực, tăng khả năng tiếp cận chuỗi sản xuất toàn cầu của các doanh nghiệp Việt Nam.
Việt Nam cũng đã sớm xác định phát triển công nghiệp hỗ trợ là một trong những giải pháp quan trọng nhất để cải thiện chất lượng nền kinh tế.
Phát triển bền vững và tránh bẫy thu nhập trung bình.
Với sự nỗ lực của các doanh nghiệp, các chính sách ưu đãi đối với công nghiệp hỗ trợ bước đầu đã phát huy được tác dụng.
Hiện đã có trên 3.000 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ đang hoạt động, tạo việc làm cho hơn 550.000 lao động trực tiếp.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng mong muốn mỗi doanh nghiệp sẽ không ngừng nỗ lực đổi mới, sáng tạo, nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường khu vực và quốc tế.
Để trở thành những nhà cung ứng cấp 1 và cấp 2 của nhiều tập đoàn lớn trên thế giới và tiếp tục cất cánh mạnh mẽ, bền vững.
Chính phủ Việt Nam cam kết luôn ủng hộ sự hợp tác giữa các bộ ngành trung ương, các địa phương và các tập đoàn lớn trong việc triển khai các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ tiếp tục coi phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ hàng đầu để bảo vệ sức khỏe, an toàn của người dân.
Đồng thời cam kết sẽ tạo điều kiện để doanh nghiệp FDI, trong đó có Samsung, duy trì ổn định sản xuất, sớm vượt qua khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã cùng lãnh đạo Bộ Công Thương và lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh chứng kiến và ký biên bản ghi nhớ hợp tác ba bên.
Giữa Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Samsung Việt Nam về chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tại Bắc Ninh.